Cho người dân vùng cao để giảm nghèo và hướng đến làm giàu. Với lợi thế về đất đai và khí hậu, hàng nghìn người nông dân Lào Cai đã thoát nghèo từ những đồi rừng trồng cây lâm nghiệp. Bằng cách làm hiệu quả, chỉ trong vòng 4 năm, từ năm 2016 đến năm 2019, Lào Cai đã đưa số hộ nghèo toàn tỉnh từ gần 44.000 hộ giảm xuống còn chưa tới 14.000 hộ, giúp đỡ hỗ trợ gần 30.000 hộ thoát nghèo bền vững. Thưa quý vị, trong 5 năm qua, tỉnh Lào Cai đã đầu tư trên 1.500 tỷ đồng từ các nguồn vốn, chương trình, chính sách hỗ trợ đồng bào dân tộc thiểu số.
Các công trình giao thông, thiết chế văn hóa, giáo dục y tế.
Quan tâm đầu tư, trên 150.000 lượt hộ nghèo, cận nghèo, khó khăn đã được hỗ trợ vốn phát triển sản xuất, từ đó góp phần phát triển kinh tế, nâng cao thu nhập cho vùng đồng bào dân tộc thiểu số.
Vâng, đó là những con số thống kê đầy ấn tượng.
Và phóng viên của chương trình Trang Địa phương đã có cuộc trò chuyện với đại diện Sở Lao động Thương binh và Xã hội tỉnh Lào Cai để có thể tìm hiểu thêm về công tác xóa đói giảm nghèo bền vững của tỉnh.
Mời quý vị khán giả hãy cùng theo dõi.
Xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho phóng viên truyền hình nhân dân buổi trò chuyện ngày hôm nay.
Xin bà cho biết là để góp phần phát triển kinh tế xã hội của toàn tỉnh thì sở đã có những hoạt động chính sách như thế nào trong những cái việc xóa đói giảm nghèo cho bà con vùng cao?
Sở Lao động là một trong những cơ quan được giúp việc tham mưu về công tác giảm nghèo.
Chính vì vậy, sở đã phối hợp với các sở ngành, các đơn vị liên quan để tham mưu cho tỉnh ban hành một đề án và 7 nghị quyết liên quan đến công tác giảm nghèo.
Cụ thể đó là đề án số 09 là đề án giảm nghèo bền vững tỉnh Lào Cai giai đoạn 2016.
Các nghị quyết thì tập trung vào công tác giảm nghèo, trong đó tập trung vào các nội dung như cho vay vốn hỗ trợ sản xuất, hỗ trợ lãi suất.
Rồi là vấn đề về hỗ trợ về bảo hiểm y tế, hỗ trợ về đào tạo nghề, giải quyết việc làm và đặc biệt là hỗ trợ sinh kế cho người dân.
Vậy cụ thể cho cái việc công tác xóa đói giảm nghèo của bà con vùng cao.
Trong những thời gian qua thì đã đạt những cái hiệu quả như nào? Xin thưa bà. Thì theo.
Cái mục tiêu chúng tôi phấn đấu thì đến nay, đến năm 2019 thì tỷ lệ hộ nghèo giảm còn 11,46%.
Và tỉnh Lào Cai là một cái tỉnh mà có vị trí nghèo vươn lên từ số 8 và bây giờ là số 11 ở trong các tỉnh miền núi Tây Bắc.
Và thứ hai nữa là cái mục tiêu tỷ lệ giảm nghèo thì đạt vượt mục tiêu đại hội, mục tiêu đại hội là từ 3 đến 4% một năm.
Thì chúng đã đạt.
Là trên 5% rồi. Thì đấy là một trong những cái đóng góp to lớn nhất mà trong công tác giảm nghèo ở địa phương.
Xin bà cho biết là những cái kinh nghiệm triển khai và những cái nổi bật về công tác xóa đói giảm nghèo.
Xin thưa bà.
Trong quá trình thực hiện công tác giảm nghèo thì phải phân định được cái rà soát, phân định được cái vùng lõi nghèo.
Để mình xác định được là những nơi nào mà có cái địa điểm nghèo.
Thì mình có cái giải pháp ưu tiên về nguồn lực đầu tư tập trung để xóa nghèo cho những cái vùng này.
Cái thứ ba nữa là chú trọng cái công tác mà đào tạo cán bộ.
Rồi là liên quan đến con người để thực hiện công tác giảm nghèo này.
Ví dụ như theo cái nghị quyết 20 thì chúng tôi làm.
Thì đối với những xã có tỷ lệ hộ nghèo cao.
Thì đã luân chuyển được 23 đồng chí cán bộ về những cái xã này.
Để có cái sự tạo cái sự sức bật, có cái tư duy mới, cách làm mới trong công tác xóa đói giảm nghèo.
Thế trong công tác thực hiện xóa đói giảm nghèo thì những kế hoạch cho những năm tiếp theo là gì?
Xin thưa bạn.
Cho những năm tiếp theo thì tiếp theo nối những cái thành quả của những năm trước.
Thì chúng tôi vẫn cứ tiếp tục tham mưu cho tỉnh.
Có cái thực hiện những cái kế hoạch giảm nghèo cho giai đoạn 2020 2025 và tầm nhìn đến 2030.
Thì trong đó vẫn ưu tiên những cái xã có tỷ lệ hộ nghèo cao.
Trong đó chú trọng về những cái giải pháp về con người, giải pháp về nguồn lực tài chính.
Giải pháp về các phương sinh kế.

Giải pháp về chuyển đổi di dân tái định cư.
Đặc biệt là những người dân ở vùng cao mà hay bị vùng lũ lụt.
Thì cái vùng đấy là thường xuyên là tai nạn lũ lụt hạn hán xảy ra thì tái nghèo rất là nhanh.
Chính vì vậy tỉnh vẫn cứ chú trọng gắn với xây dựng nông thôn mới nữa.
Thì chắc chắn là tôi tin tưởng rằng là cùng những cái giải pháp đồng bộ.
Và kế thừa những cái kết quả đã đạt được trong giai đoạn trước.
Và cái sự chỉ đạo sát sao của tỉnh cũng như là sự quan tâm của cấp các ngành.
Và ý thức, đặc biệt là ý thức nhận thức thay đổi của người dân trong công tác thoát nghèo.
Thì chắc chắn là cái hiệu quả giảm nghèo nó sẽ tăng lên rõ rệt.
Vâng, xin cảm ơn bà đã dành thời gian cho phóng viên truyền hình nhân dân.
Xin cảm ơn.
Xuyên suốt quá trình thực hiện công tác giảm nghèo tại Lào Cai nhiều năm qua.
Những người thực hiện làm công tác này đã đúc rút được nhiều kinh nghiệm quý báu.
Một trong số đó là công tuyên truyền phải đủ mạnh.
Thường xuyên, liên tục, tập trung vào những công việc cụ thể.
Phù hợp với đặc điểm địa bàn và hoàn cảnh của từng hộ, từng thôn bản, từng xã, huyện.
Xây dựng được những hộ điển hình là tấm gương vượt khó, vượt nghèo.
Để các hộ khác phấn đấu học theo.
Khi tư tưởng đã thông, tư duy đã đi đúng hướng.
Người dân, đặc biệt là đồng bào vùng cao.
Sẽ có ý thức lao động, chăm chỉ sản xuất, làm ăn kinh tế.
Đó là con đường hiệu quả nhất để họ thoát nghèo bền vững.
Thưa quý vị, với những mục tiêu, giải pháp đồng bộ.
Mang tính đột phá, chiến lược, sự lãnh đạo sâu sắc toàn diện.
Của các cấp ủy Đảng cùng với sự tham gia của cả hệ thống chính trị.
Và toàn thể nhân dân trong thực hiện các chủ trương, chính sách phát triển kinh tế.
Của nhà nước, của tỉnh, đặc biệt là trong công tác giảm nghèo.
Đã mang tới cho Lào Cai sự phát triển ổn định.
Và đưa Lào Cai từ một tỉnh vùng cao, miền núi khó khăn.
Đông dân tộc thiểu số dần tiến kịp miền xuôi.
Đến đây thì thời lượng dành cho chương trình Trang Địa phương tuần này.
Cũng xin được kết thúc.
Xin kính chào và hẹn gặp lại.